Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Huyện Lục Yên đã chú trọng nâng cao chất lượng công tác kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện các nhiệm vụ của các địa phương, xử lý những bức xúc trong nhân dân.
Kiểm tra giám sát về hiệu quả hoạt động và tổ chức sinh hoạt của các tri bộ cơ sở.
Thị trấn Yên Thế vốn là địa bàn phức tạp, nhận nhiều đơn kiến nghị do có nhiều công tác khai thác đá hoạt động trên địa bàn.
Gây ảnh hưởng đến sinh hoạt cũng như hoạt động kinh tế của người dân.
Do đó, Đảng ủy thị trấn đã tăng cường công tác kiểm tra ngay khi có dấu hiệu và đơn thư khiếu nại của người dân gửi đến.
Kết quả là tình hình đơn thư khiếu nại giảm xuống.
Những kiến nghị, thắc mắc của bà con đều được xem xét.
Giải quyết từ cơ sở. Bà con cũng kiến nghị rồi đề nghị nhiều đến cái cơ sở là.

Ngày một tăng lên và tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội thì luôn ổn định và giữ vững. Từ đó đã hạn chế được các đơn thư khiếu kiện vượt cấp.
Việc kiểm tra, giám sát để khắc phục tình trạng sinh hoạt tri bộ mang tính hình thức.
Dập khuôn, ít thảo luận cũng được huyện ủy Lục Yên quan tâm.
Nhờ đó, nhiều tri bộ còn hạn chế trong tổ chức sinh hoạt và triển khai nội dung đã có chuyển biến tích cực.
Cả về nhận thức của đảng viên trong tri bộ và cách thức điều hành của cấp ủy.
Sau khi nhận được những cái thông tin từ phía góp ý của đoàn kiểm tra.
Thì về phía lãnh đạo của chi bộ cũng như là các đảng viên trong chi bộ đã nhận thức rõ nhiệm vụ.
Vai trò nhiệm vụ của mình trong cái việc hoạt động của chi bộ cũng như là của đảng viên.
Để thúc đẩy các công việc của Đảng cũng như là của nhà trường.
Chi bộ có cải thiện hơn ở chỗ là phần thảo luận của chi bộ là sẽ sôi nổi hơn và có nhiều ý kiến hơn.
Và đóng góp phê và tự phê cao hơn.
Trong năm qua.
Toàn Đảng bộ huyện đã giám sát chuyên đề đối với 32 tổ chức đảng cấp dưới và 59 đảng viên.
Trong đó, Ban Thường vụ huyện ủy giám sát 3 tổ chức đảng và 46 đảng viên.
Việc Lục Yên tập trung kiểm tra giám sát hàng năm đã kịp thời giải quyết có hiệu quả những vấn đề nổi cộm.
Bức xúc mà người dân quan tâm, góp phần giáo dục, uốn nắn, ngăn ngừa vi phạm của tổ chức đảng, đảng viên.
Lấy lại lòng tin trong nhân dân và phục vụ tốt công tác lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy.
Từ cái.
Chủ động xây dựng chương trình kế hoạch cụ thể.
Đến các cấp ủy cơ sở và Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy cơ sở.
Đã chủ động thực hiện theo các cuộc kiểm tra theo đúng chương trình, kế hoạch đề ra và đúng tiến độ.
Và chất lượng các cuộc kiểm tra thì cũng đã được nâng lên.
Góp phần giảm thiểu những sai phạm của cán bộ đảng viên.
Không để những vi phạm nhỏ thành vi phạm lớn.
Từ những cái kết quả đó đã giúp cho cái việc ổn định tình hình chính trị ở từ địa phương.
Cùng với việc kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Hay là kiểm tra thực hiện theo các cái chuyên đề của từng năm.
Và đối với từng đơn vị thì chúng tôi đi sâu vào kiểm tra cái nghị quyết Trung ương 4.
Và cái nghị quyết Trung 4 thì được thể hiện rất là rõ.
Ở cái việc triển khai thực hiện các cái quy định của Đảng về cái trách nhiệm nêu gương.
Cũng như là cái phòng chống cái tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đã tạo một cái sự chuyển biến rất là rõ nét trong tư tưởng.
Nhận thức và trong hành động của mỗi một cán bộ đảng viên.
Nhất là đảng viên ở cấp cơ sở và nhân dân cũng rất là đồng tình ủng hộ.